Hơn một tuần kể từ khi các em học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội quay trở lại trường học trực tiếp.
Thì nhiều trường đã xuất hiện trường hợp học sinh và giáo viên bị F.
Điều này đang gây khó cho nhà trường, còn phụ huynh thì lo lắng hoang mang.
Các trường nên làm gì với những trường hợp này?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
lớp bảy a bốn trường trung học cơ sở thăng long quận ba đình thành phố hà nội
Các con trở lại trường, số lượng F0, F1 có tăng lên.

kéo theo đó là hơn bốn mươi f một

Và có những trường hợp F0 là lây của bạn tại lớp.
Và có 116 học sinh là đang là hiện tượng F1.
Theo ghi nhận, sau hơn một tuần Hà Nội cho học sinh đi học trở lại.
Rất nhiều trường học đã xuất hiện f.
Có những trường lên tới 60 trường hợp.
Rất nhiều giải pháp được đưa ra như đo thân nhiệt, khử khuẩn, đeo khẩu trang, chia thời gian đến lớp.
Thế nhưng chỉ hạn chế được phần nào sự lây nhiễm.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho học sinh khi đến trường vẫn là câu hỏi khó có lời giải. Nhà trường băn khoăn, phụ huynh thì lo lắng. Cũng có những phụ.
Và học sinh thì cũng chủ yếu là phụ huynh thì sẽ hoang mang nhiều hơn, còn học sinh thì cái niềm vui được quay.
Trở lại trường thì nó át đi.
Phụ huynh thì cũng khá là lo lắng.

Để tránh tình trạng lúng túng hay không đồng nhất trong việc xử lý f.
Và các trường hợp có liên quan.
Thì cần có hướng dẫn chung hợp lý và khoa học.
Để phụ huynh yên tâm khi đưa con đến trường.
Hiện nay chúng ta làm sao ấy vừa kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng cũng phải là đảm bảo cho các cháu đi học không bị gián đoạn.
Ví dụ như là chúng ta phải đánh giá rất tốt những cái việc mà.
Thế nào là F1.
Thế nào là F0.
Quản lý cái việc mà F0 như thế nào.
Rồi cái việc mà cách ly của những cái trường hợp mà F1 ra làm sao.
Thế và cái việc đánh giá cấp độ dịch cũng phải là rất chính xác.
Nếu chúng ta đánh giá không đúng.
Thì có khi là chúng ta không kiểm soát được dịch.
Thông tin mới nhất từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay
toàn ngành ghi nhận một trăm sáu mươi hai chín trăm mười bảy cán bộ giáo viên học sinh
bị nhiễm covid mười chín
Họp trực tuyến vào sáng nay với 63 tỉnh, thành phố.
Nhằm đánh giá tình hình mở cửa trường học của các địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Y tế sớm đưa các giải pháp cho trẻ trở lại trường.
Mang tính giải hơi trên tinh thần chủ động.
Không mất cảnh giác, không cực đoan.
Thống nhất chỉ đạo và thực hiện trên cả nước.
Nhưng không cứng nhắc.
Bộ Y tế cho biết sẽ sớm có hướng dẫn về chăm sóc.
Và thuốc điều trị cho học sinh mắc covid mười chín.
Nhằm đảm bảo sự an toàn, tạo sự an tâm cho phụ huynh và xã hội.